Giữa thời điểm dịch viêm phổi cấp do virus corona chủng mới gây ra.
Rất nhiều tin giả cho rằng virus viêm phổi Vũ Hán là nhân tạo, biến thể đa dạng và không thể chữa khỏi.
Thực hư câu chuyện này như thế nào?
Tại sao phải cách ly người bệnh trong vòng 14 ngày?
Có hay không Việt Nam che giấu thông tin dịch COVID-19?
Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe chia sẻ của bác sĩ Trần Văn Phúc.
Khoa chẩn đoán hình ảnh Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Bệnh trong thời kỳ ủ bệnh, đấy là điều thứ nhất mà để cho người ta làm những các cái vấn đề về cách ly.
Việc thứ hai nữa là như anh Cấp giải thích.
Đấy chính là chúng ta không đưa một cái xác suất quá nhỏ.
Mà cái yếu tố nguy cơ chưa biết nó có hay không.
Người ta không đưa vào đó để khi mà kích hoạt nó lên.
Nó thành ra một cái vấn đề rất tốn kém và rất là ảnh hưởng tới cộng đồng, cho người ta phải tính rất kỹ. Do vậy đến tại thời điểm này, CDC của Mỹ.

Vào anh cấp làm cái này thì anh cấp thừa biết cái việc ấy. Thế mà rút kinh nghiệm từ cái đó, Việt Nam xả dạy.

chứ hoàn toàn không có nâng con số lên